Công an thành phố Nam Định cho biết đã bắt nhóm đối tượng trong vụ án bố bị chém tử vong khi đang đi xe đạp điện chở con gái.
Xảy ra vào khoảng 21 h 45 phút ngày 6 tháng 4 tại đường Ngô Gia Tự, phường Thống Nhất, thành phố Nam Định.
Đây là kết quả của 7 ngày đêm liên tục, lực lượng công an nỗ lực điều tra truy bắt các đối tượng.
Sau đây là phản ánh của ANTV Nam Định.
Đêm 6 tháng 4, trên đường Ngô Gia Tự, phường Thống Nhất, thành phố Nam Định xảy ra vụ giết người làm chấn động dư luận.
Nạn nhân là anh Ngô Việt Hà, sinh năm 1986, trú tại phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Khi đang đi xe đạp điện chở con gái khoảng 3 tuổi trên đường Mạc Thị Bưởi.
Thì bị bốn thanh niên cầm theo dao lê, đao đâm chém nhiều nhát vào đầu, vai và tay.
Mặc dù nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Ban giám đốc Công an tỉnh Nam Định, lãnh đạo Công an thành phố Nam Định đã xuống hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng thực hiện công tác bảo vệ, khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu chứng cứ, xác minh truy bắt đối tượng. Đối tượng này hiện nay là đang lẩn trốn, khi mà báo cáo đồng chí là khi là phát hiện là có cái mũ thì sau khi mà ép vào xe thì đứa bé. Thì ngay sau nhận chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh, của đồng chí phó giám đốc, thì chúng tôi đã chỉ đạo các cái lực lượng của công an thành phố tập trung các cái lực lượng, các biện pháp làm sao trong thời gian nhanh nhất chúng ta sẽ khám phá, làm rõ các cái vụ án cũng như bắt giữ các đối tượng trong vụ án.
Với bản thân chúng tôi là những người lính hình sự thì chúng tôi cũng xác định là đây phải bằng mọi giá.
Là phải nhanh chóng để làm sáng tỏ vụ án và truy bắt các đối tượng.
Bởi vậy là lực lượng trinh sát của công an tỉnh, công an thành phố cũng như là công an các phường đã không quản ngại ngày đêm.
Ngay trong đêm xảy ra án mạng, ban chuyên án quyết định cử một tổ trinh sát gồm 10 đồng chí.
Do Trung tá Ngô Văn Bắc, Phó trưởng Công an thành phố Nam Định trực tiếp chỉ đạo, dẫn đoàn vào miền Nam.
Truy bắt các đối tượng.
Hành trình truy bắt bất kể ngày đêm với bao gian nan, nhiều lúc tưởng như mất dấu.
May mắn là tổ công tác của công an thành phố Nam Định nhận được sự hỗ trợ nhiệt tình của công an và nhân dân hai tỉnh Khánh Hòa, Gia Lai.
Nên công tác truy bắt các đối tượng lại có thêm manh mối.
Đồng chí đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đấy đã đích thân là dẫn khoảng 9 trinh sát.
Và cùng với lại phương tiện xe máy, ô tô.
Đấy cũng như là công cụ hỗ trợ để hỗ trợ hết mình cho công an thành phố Nam Định cũng như khi vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì là cũng được sự là chỉ đạo là rất sát sao của đồng chí Phó Thủ trưởng cơ quan điều tra Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Cùng với lại trinh sát hình sự cũng là hỗ trợ cho lực lượng trinh sát chúng tôi là hết mình.
Quyết tâm cộng thêm sự ủng hộ giúp đỡ khi cần thiết đã giúp công an thành phố Nam Định tóm gọn 5 đối tượng.
Đều có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Ninh Bình, gồm Nguyễn Hoàng Linh, Đỗ Văn Minh.
Tạ Quý Anh, Vũ Văn Thành và Nguyễn Văn Hưng.
Trong đó đối tượng chủ chốt trong vụ án này là Nguyễn Hoàng Linh, sinh năm 1987, quê ở Ninh Bình.
Hay còn được gọi là linh chọc.
2008, Linh Chọc bị tuyên án 7 năm tù về tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Năm 2015, Linh Chọc ra tù, chuyển đến sinh sống tại thành phố Nam Định rồi lấy vợ sinh con.
Vợ chồng Linh Chọc có mâu thuẫn chuyện vay nợ với nạn nhân Lê Việt Hà.
Xuất phát từ mâu thuẫn này, Linh Chọc đã cho đàn em.
Cầm hung khí chém anh Hà khiến anh Hà tử vong. Cái sự việc mà các em mình đánh như thế hoặc là đến Hà thì là thực ra là cũng không muốn là Hà bị mất mạng, mà các em mình chỉ nghĩ là quá bức xúc hộ mình và chỉ muốn là đánh thôi, ra mặt thôi. Bây giờ mình rất muốn gửi lời xin lỗi.
Vì một mâu thuẫn nhỏ đã dẫn đến những lời nói thách đố.
Và kết thúc bằng việc dùng vũ khí thanh toán lẫn nhau.
Vụ án này thêm một minh chứng cho lối hành xử côn đồ.
Của một bộ phận nhỏ thanh niên hiện nay.
Giá như những người trong cuộc biết giữ bình tĩnh, suy nghĩ thấu đáo.

ngoại truyền thông tin bởi cộng đồng amara org
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé